Vậy thì có một cái mối liên quan nào giữa cái thói quen, vì mà cái tỷ lệ mà bệnh lý gan như vậy mà tăng men gan cao như vậy thì có cái mối liên quan gì giữa cái việc mà ăn uống của người Việt Nam không ạ, thưa Phó Giáo sư Lê Bạch Mai?
Và có một cái vấn đề nữa là những cái thói quen nào của người Việt trong khi ăn uống mà nó sẽ gây ảnh hưởng đến gan nhiều nhất? Vâng.
Chúng tôi thấy rằng là qua cái phần chia sẻ của Phó Giáo sư Ngọc thì cái gan là một cơ quan thải độc cơ thể.
Trên tất cả những cái thức ăn, những thực phẩm, những bữa ăn mà chúng ta ăn vào thì đều được đưa đến gan để và khử đi những cái chất mà chúng ta tạm gọi là chất độc.
Thế thì như vậy là những cái thói quen ăn uống sẽ ảnh hưởng rất lớn đối với gan, mà nhất là trong tình trạng thực phẩm bẩn như hiện nay nữa.
Rồi thực phẩm giả hiện nay rất là nhiều.
Thì tất cả những cái điều ấy.
Đều làm tăng gánh nặng cho gan.
Và hiện nay thì có khá là nhiều thói quen của người Việt làm cho cái ảnh hưởng giữa chế độ ăn với lại cái chức năng của gan thì càng thêm là cái gánh nặng ấy nó càng trở nên nặng hơn.
Ví dụ như hiện nay là chúng ta có xu hướng là tăng tiêu thụ các thực phẩm chế biến sẵn.
Mà các thực phẩm chế biến sẵn thường là những thực phẩm chiên rán giàu chất béo.
Mà giàu chất béo thì lại thường là không được đảm bảo, rồi chất béo bão hòa cũng khá là nhiều, rồi chuyển hóa thành những chất béo.
Những cái sản phẩm trung gian của quá trình chuyển hóa chất béo thì nó sẽ làm cho cái chức năng gan sẽ phải hoạt động nhiều lên để giải quyết những vấn đề đó.
Và chính vì vậy chúng tôi cũng rất là mong người Việt làm sao chúng ta thay đổi cái thói quen ăn uống này.
Một thói quen thứ hai nữa đó là người Việt rất thích bia và rượu.
Và bia rượu thì thường là những cái một một cái những cái thực phẩm mà không thể thiếu được trong mỗi mâm cỗ, trong mỗi câu chuyện, trong những công việc làm ăn đều có rượu, có bia cả.
Và chính rượu bia thì đều liên quan đến cái khả năng cái thải cái độ cồn của gan.
Và mỗi một lá gan, mỗi một cái gan của mỗi con người chúng ta thường là chỉ trung bình chỉ thải được là hai cái đơn vị rượu mỗi ngày thôi.
Và nếu mà chúng ta dùng quá đi cái điều ấy, hoặc là chúng ta lại uống dồn dập vào mỗi một ngày như vậy nhưng chúng ta lại không giải ra trong tuần, đúng không ạ?
Chúng ta lại dồn tất cả vào một ngày thì đôi khi đó làm cái gánh nặng cho gan rất là lớn, và chính những điều ấy cũng ảnh hưởng xấu đến cái chức năng của gan.
Và một điều thứ ba nữa.
Đó là một cái thói quen mà người Việt thì lại không thích ăn rau.
Vâng, người Việt thì thường là có thể là ngại những vấn đề là tồn dư hóa chất bảo vệ hay thực vật, hay là cho rằng rau cái giá trị dinh dưỡng nó không quan trọng. Không tốt. Cho nên vâng.
Cho nên chính vì vậy thì người Việt ít quan tâm đến ăn rau.
Mà chính ra trong rau quả thì lại chứa khá nhiều các cái chất chống oxy hóa giúp cho chức năng thải độc của gan rất nhiều.
Thì đấy là cái ba cái thói quen chính mà người Việt thường là làm ảnh hưởng đối với chức năng gan.
làm cho chức năng thải độc của gan rất nhiều
chức năng gan xấu đi
Có thể thấy là với những cái chia sẻ từ Phó Giáo sư Lê Bạch Mai thì chúng ta đều có thể nhận ra hàng ngày thôi.
Từ chính bản thân chúng ta cũng vậy.
Cái thói quen ăn uống bây giờ thì lâu lâu bếp ở nhà mới gọi là đỏ lửa.
Cũng như bắt đầu mới xào nấu đúng không ạ?
Mới nấu bữa cơm gia đình.
Thường thì chúng ta bận công bận việc rồi đi về rồi thôi.
Ăn luôn đồ ăn chế biến sẵn.
Mà những cái đồ ăn mà chế biến sẵn nhiều dầu mỡ này.
Hay là rượu bia bên ngoài nữa.
Những cuộc gọi là giao lưu hội họp.
Thì như vậy cũng sẽ khiến cho cái men gan của chúng ta bị tăng cao.